Tại thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian vừa qua, Hội Nông dân thành phố đã thường xuyên phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ thành phố.
Chuyển giao nhiều mô hình sản xuất tiên tiến, hỗ trợ bà con nông dân nâng cao chất lượng sản phẩm nông nghiệp, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tốt nghiệp cử nhân ngành công nghệ thông tin, nhưng anh Nguyễn Tất Nhu, huyện Củ Chi, lại dành đam mê với nông nghiệp.
Sau thời gian mầy mò, tìm hiểu, vườn rau thủy canh có diện tích 2.000 m2 đã hình thành mang theo nhiều kỳ vọng của anh Nhung.
Thế nhưng vì thiếu kinh nghiệm, vườn rau liên tục bị sâu bệnh, héo úa.
Bên ban quản lý công nghệ cao mới chỉ dẫn về những cái quy trình làm như thế nào và có hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Về giống, chăm sóc từ cây con, cây mầm ra cây lớn.
Tôi mới dần dần nắm được quy trình và trong 2 năm nay thì đã dần đi vào ổn định.
Kinh nghiệm từ chuyển giao công nghệ trồng rau trong nhà màng giúp doanh thu từ vườn rau tăng từ 30 triệu đồng một tháng lên 80 triệu đồng một tháng.
Cho đến nay, 16 mô hình công nghệ như vậy được Hội Nông dân và Sở Khoa học Công nghệ chuyển giao, đem lại hiệu quả kinh tế cao cho người nông dân.
Trung tâm thì trong những năm vừa qua thì nghiên cứu rất là nhiều cái mô hình.
Để mà có thể chuyển giao cho bà con nông dân thì trong lĩnh vực trồng trọt thì có các cái mô hình như là trồng rau ăn lá, rau ăn quả trong điều kiện nhà màng.
Rồi một số mô hình như là nhân giống hoa lan, rồi các cái giống nấm.
Trong giai đoạn 2016 đến năm 2020 thì chúng tôi có 16 cái mô hình mà hiện nay đang ứng dụng triển khai khá là hiệu quả.
Mức thu nhập của hộ nông dân tối đa là từ 400 đến 1 tỷ đồng cho cái mô hình.
Và chúng tôi nghĩ là ngoài cái chuyện thực tế đánh giá qua cái việc mà triển khai mô hình.
Cái ứng dụng hiệu quả mô hình này cũng là bước đầu để giúp cho nông dân nâng cao cái thu nhập, ổn định cuộc sống.
Chuyển giao công nghệ cho nông dân là mục tiêu được thành phố xây dựng nhằm thúc đẩy sản xuất nông nghiệp đô thị.
Nông nghiệp công nghệ cao, tiến tới xây dựng đô thị hiện đại.
Riêng năm 2019, giá trị sản xuất bình quân một hectare đất sản xuất nông nghiệp của thành phố đạt hơn 550 triệu đồng.
Trong điều kiện diện tích đất nông nghiệp ngày càng thu hẹp.
Việc chuyển giao khoa học kỹ thuật cho người nông dân được kỳ vọng vừa đáp ứng yêu cầu nâng cao chất lượng sản phẩm nông nghiệp.
Vừa mang lại giá trị kinh tế cao.